Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả phát triển quận sau 5 năm thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng 3.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến tham dự buổi lễ.
Sau 5 năm thành lập, quận Nam Từ Liêm đều đạt và vượt các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó, kinh tế tăng trưởng nhanh, tốc độ tăng giá trị sản xuất chung đạt bình quân 15,7%.
Cơ cấu chuyển dịch theo hướng tăng tỷ trọng về thương mại, dịch vụ, giảm tỷ trọng về công nghiệp, xây dựng và nông nghiệp.
Quy mô tổng thu ngân sách trên địa bàn tăng 3,3 lần so với năm đầu thành lập, là một trong năm quận có số thu cao nhất thành phố, bảo đảm tự cân đối thu chi.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Hoàng Trung Hải đã trao huân chương lao động hạng 3 cho nhân dân và cán bộ quận Nam Từ Liêm.